Bộ Công an đã chính thức thông báo thông tin ban đầu về vụ án sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn và rửa tiền xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh, thành phố.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố 83 bị can, trong đó một số bị can bị khởi tố hai tội danh gồm 41 bị can về tội tổ chức đánh bạc, 38 bị can về tội đánh bạc, 44 bị can về tội mua bán hóa đơn trái phép, 2 bị can tội rửa tiền và 1 bị can tội sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đang tạm giam 31 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 42 bị can, cho bảo lãnh 2 bị can, truy nã 8 bị can đang bỏ trốn.
Trong số này, Phan Sào Nam sinh năm 1979, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần VTC Truyền thông trực tuyến VTC Online và Nguyễn Văn Dương sinh năm 1975, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Đầu tư Phát triển An ninh Công nghệ cao CNC.
Có vai trò chủ mưu, đối tượng Hoàng Thành Trung sinh năm 1978, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Dịch vụ Phát triển Đầu tư Nam Việt là đối tượng thực hiện.
Điều tra bước đầu xác định tổng số tiền đánh bạc nạp qua các cổng thanh toán là hơn 9.500 tỷ đồng.
Sau khi chiếm hưởng, các đối tượng tổ chức đánh bạc dùng nhiều thủ đoạn khác nhau để hợp thức hóa nguồn tiền như đầu tư các dự án, góp vốn kinh doanh, mua bất động sản, gửi tiết kiệm, chuyển đổi thành vàng ngoại tệ hoặc chuyển ra nước ngoài.
Như truyền hình Nhân dân đã thông tin, liên quan đến đường dây đánh bạc này, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ cũng đã khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Thanh Hóa, nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao C50 để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.